Chủ đề nóng được nhiều người dân quan.
bốn triệu bây giờ là còn há không kia
Vé, thế nhưng khi đến được tay người hâm mộ là bao nhiêu?
Thì ngay sau đây mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau.
Quý vị và các bạn, theo thông tin.
Từ ban tổ chức thì vé cho trận.

Thì đó lại là một câu chuyện khác. Và
b đẹp hay là b thường
Thủ của chúng ta thi.

Hâm mộ phải trả mức phí bao nhiêu.

Một cuộc khảo.
Sát giá vé trước khu vực cổng.
Vận động Việt Trì Phú Thọ trước giờ bóng lăn. Cô ơi, vé sao sao nào? Vé hàng là hạng nào đấy? 4 triệu nhá. Đấy, cô bán đi. 4 triệu. Bao nhiêu ạ? 4 triệu. 4 triệu. 4 triệu ạ? Vậy. 4 triệu một đôi. 4 triệu bây giờ là còn hạ hôm kia còn. Vé 400.000.
nếu bán ở sát giờ sợ nó lên giá không
Bê thường thôi, đẹp. Bê thường là ba.
Những cuộc ngã giá cò kè bớt một thêm hai.
Khiến sân vận động Việt Trì Phú Thọ nóng lên ngay từ đầu giờ chiều.
Cò thì nhiều.
Vé cũng nhiều.
Mỗi cò có đến hàng chục vé.
Đủ các khán đài.
Đủ các góc trong sân vận động.
Việc còn lại là người hâm mộ.
Chịu chi là bao nhiêu thôi.
Trước trận đấu nào cũng thế.
Vé cũng được thông báo bán ra đủ số lượng.
Và hết rất sớm.
Nhưng đến được tay người hâm mộ hay không?
Qua bao nhiêu cầu thì đến được?
Người hâm mộ phải trả mức giá cao gấp bao nhiêu lần?
Thì mới có được vé.
Vẫn là câu hỏi khó.
Và có lẽ câu hỏi khó nhất vẫn là.
Vé thì người hâm mộ mua rất khó.
Nhưng vì sao chợ đen lại nhiều đến vậy?
Vâng, xin được chuyển sang thông tin khác.
Thưa quý vị, 2 năm trở lại đây.
Do tác động của dịch covid mười chín.
Mà nhiều lao động bị mất việc làm.
Nên số người làm thủ tục rút bảo hiểm xã hội một lần tăng nhanh.
Và đây là thực trạng đáng lo ngại.
Tác động trực tiếp tới quyền lợi lao động.
Và ảnh hưởng an sinh khi dân số Việt Nam.
Đang bắt đầu già hóa.
Vậy làm sao để giảm tỷ lệ người dân rút bảo hiểm xã hội một lần?
Phóng viên antv đã có phản ánh ngay sau đây.
2 năm thất nghiệp do Covid-19.
Đến hiện tại vẫn chưa có việc làm.
Không thể tiếp tục gắng gượng.
Chị Nguyễn Thị Thùy Trang.
Trú thành phố Đà Nẵng.
Đã quyết định rút bảo hiểm xã hội một lần.
Với 8 năm làm kế toán trước đó.
Chị sẽ nhận được về hơn 50 triệu đồng.
Số tiền dùng để trang trải cuộc sống trước mắt.
Trường hợp đã rút bảo hiểm xã hội một lần.
Thì người lao động sẽ không được tiếp tục đóng bảo hiểm xã hội.
Tính về lâu dài.
Thực trạng này rất đáng lo ngại.
Người lao động sẽ bị cắt quyền.
Được hưởng các chế độ về hưu trí, y tế.
Ảnh hưởng trực tiếp đến hệ thống an sinh.
Đặc biệt trong bối cảnh dân số nước ta bắt đầu già hóa.
Tại thành phố Đà Nẵng.
Quý 1 năm 2000.
Số người rút bảo hiểm xã hội giảm so với cùng kỳ năm ngoái.
Tuy nhiên, lý do là vì hầu hết.
Những người đủ điều kiện đã rút trong năm 2000.
Còn số liệu trên cả nước.
Con số tiếp tục gia tăng.
Ba tháng đầu năm, số lượng lên đến hơn 200.000 người.
Bộ phận một cửa.
Bảo hiểm xã hội quận.
Khi đối tượng đến nhận một lần.
Thì chúng tôi cố gắng thuyết phục.
Nhưng mà cái tỷ lệ những người mà.
Đến nhận một lần mà nghe.
Đi về để mà không nhận nữa.
Thì mới chiếm độ khoảng 10 đến.
Trên tổng cái số mà đến giao dịch.
Công tác tuyên truyền đã được đẩy mạnh.
Để người lao động nắm những thiệt thòi.
Về lâu dài khi rút bảo hiểm xã hội một lần.
Tuy nhiên, đây không phải là giải pháp căn cơ.
Để giải quyết tình trạng này.
Phải làm sao mà người lao động có được việc làm thường xuyên.
Đó là cái quan trọng nhất.
Mà nếu như có việc làm thường xuyên.
Thì không có cái chỗ hở nào mà để nghỉ một lần.
Thì rõ ràng đó là người ta sẽ ổn định cái cuộc sống.
Cái nữa là làm sao mà coi như là tạo điều kiện cho người lao động.
Có nghĩa là anh có một cái nguồn vốn vay.
Đối với những người nghỉ việc.
Giảm tình trạng rút bảo hiểm xã hội một lần.
Rõ ràng là bài toán khó.
Cần nỗ lực của cả hệ thống chính trị.
Để ổn định đời sống kinh tế xã hội.
Sau khó khăn của đại dịch.
Cũng như những giải pháp tăng sự hấp dẫn.
Của chế độ hưu trí.
Và tiếp theo xin mời quý vị và các bạn.
Cùng điểm qua một số tin tức kinh tế nổi bật.
Diễn ra trong 24 giờ qua.
Cơ quan thanh tra và an toàn thực phẩm.
Thuộc Bộ Nông nghiệp Mỹ.
Vừa công nhận thêm 6 nhà máy chế biến cá tra của Việt Nam.
Được phép xuất khẩu sang thị trường này.
như vậy đến nay đã có mười chín nhà máy cà tra việt nam

Được phép xuất khẩu vào thị trường Mỹ.
Việc thêm 6 nhà máy được vào danh sách chế biến xuất khẩu cá tra sang Mỹ.
Sẽ giúp tổng giá trị xuất khẩu cá tra Việt Nam.
Sang thị trường này tăng trưởng trong thời gian tới.
Báo cáo do Hiệp hội Thương mại điện tử Việt Nam phát hành cho thấy.
Việt Nam đang trở thành thị trường lớn thứ hai.
Khu vực Đông Nam Á.
Chỉ sau Indonesia trong bối cảnh phát triển vượt bậc.
Sau đại dịch covid mười chín.
Thống kê có tới 75% các sàn thương mại điện tử.
Đều sử dụng tên miền quốc gia vn.
quy mô thị trường việt nam
Thị trường thương mại điện tử Việt Nam đang tăng trưởng mạnh mẽ.
Và có thể cán mốc 39 tỷ đô la Mỹ vào năm 2005.
Những ngày qua.
Nhiều doanh nghiệp đã giảm giá bán lẻ thép thành phẩm.
Xuống khoảng 300.000 đến 600.000 đồng một tấn.
Xuống ngưỡng 18 mười 19 triệu đồng một tấn.
Cụ thể, giá thép Hòa Phát loại D10.
Giảm 310 đồng một tấn.
Xuống còn 18,63 triệu đồng một tấn.
Chưa bao gồm thuế VAT.
loại thép quận cb hai trăm bốn mươi
Cũng giảm 300 đồng một tấn.
Xuống còn 18,4 triệu đồng một tấn.
Vâng thưa quý vị.
Để phục vụ cho việc lựa chọn sách giáo khoa mới.
Năm học 2022-2023.
Các nhà xuất bản đã công bố mức giá kê khai.
Cho các bộ sách.
Và theo đó, mức giá sách giáo khoa mới tăng từ 3.
lần so với giá sách hiện hành.
Vậy nguyên nhân nào dẫn đến thực trạng này?
Và cần bình ổn sách giáo khoa như thế nào?
Mời quý vị cùng theo dõi phản ánh ngay sau đây.
Hiện giá cả các mặt hàng tiêu dùng đang tăng rất cao.
Giờ đây lại thêm giá sách giáo khoa mới.
Cũng sẽ tăng gấp 3-4 lần sách cũ.
Điều này khiến chị Xuân.
Cũng như nhiều bậc phụ huynh lo lắng.
Do cái tình hình dịch bệnh.
Thì là kinh tế đi xuống.
Thu nhập của mỗi nhà cũng giảm.
Thế nên là khi mà mua sách.
Thì tôi cũng hạn chế những cái sách tham khảo.
Cũng chỉ tập trung vào những cái sách cơ bản thôi.
Giá cả của bộ sách năm nay.
Thì nó cũng đắt hơn so với cả bộ cũ.
Nó rơi vào khoảng tầm.
170, 180, 190 một bộ.
Thế còn về chính sách.
Thì do chính sách chung thôi.
Vì sách này sách mới.
Nên là hiện tại giờ bọn mình cũng không có nhiều những cái hỗ trợ.
Cho phụ huynh.
Hoàn toàn là bán theo giá bìa.
Chỉ đơn cử.
Tính theo giá bộ sách giáo khoa lớp 2 hiện hành.
Của Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam.
Sử dụng trong năm học hai nghìn.
Giá sách giáo khoa mới.
Đang được các nhà xuất bản kê khai.
Cao gấp 3-4 lần.
Bộ sách giáo khoa lớp 2 hiện hành gồm 6 cuốn.
Được bán với giá 53.000 đồng.
Còn với sách giáo khoa lớp 6.
Bộ kết nối tri thức với cuộc sống.
Gồm 13 cuốn.
Có giá 245.000 đồng một bộ.
Như vậy, nếu tính cả sách giáo khoa tiếng Anh.
Phụ huynh sẽ phải bỏ ra.
Từ 400 đến 420 nghìn đồng một bộ.
Cao gấp hơn 3 lần.
So với giá sách giáo khoa hiện hành.
Rõ ràng là đổi mới giáo dục.
Cái nhìn thấy rõ là tiền mua sách giáo khoa.
Cao hơn, gánh nặng trên vai của phụ huynh nhiều hơn.
Lý giải về việc tăng giá sách giáo khoa.
Các nhà xuất bản cho rằng.
Giá tăng là do thay đổi cơ chế biên soạn.
Và hiện các nhà xuất bản thực hiện xã hội hóa.
Nên một số chi phí như là.
Chi phí bản thảo, nhuận bút lần đầu.
Không được ngân sách nhà nước hỗ trợ.
Vì vậy tăng giá sách giáo khoa là bắt buộc.
Với những gia đình có điều kiện.
Không có gì đáng nói.
Song với những gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Có nhiều con cùng đi học.
Thì đây sẽ là một gánh nặng.
Chính vì vậy, cần có cơ chế để bình ổn thị trường sách giáo khoa.
Trong thời điểm này.
Bộ Tài chính phải kiểm soát lại giá thành của sách giáo khoa.
Với số lượng in như vậy, đúng không?
Thì giá thành anh ra như vậy có chuẩn không?
Hai là với giá thành xong rồi.
Nhà nước hỗ trợ một phần.
Đúng không? Để giảm giá xuống.
Và tôi nghĩ là nhà nước cần có trách nhiệm.
Trong chuyện hỗ trợ về giá sách giáo khoa.
Để sách giáo khoa có thể rẻ hơn.
Bộ phận liên quan.
Cần phải có cái nghiên cứu.
Để mà chúng ta thực hiện.
Cái giá sách giáo khoa.
Nó hợp lý.
Đồng thời có thể tận dụng được.
Những cái sách giáo khoa cũ.
Cho những cái học sinh nghèo.
Ở các cái vùng sâu vùng xa.
Có thể tận dụng được hết năm này sang năm kia.
Và từ đó vẫn đảm bảo được.
Cái tính cẩn thận chăm chỉ của học sinh.
Về giữ gìn bảo quản sách giáo khoa.
Nhưng đồng thời cũng phải đảm bảo được.
Cái giá cả của sách giáo khoa.
Nó hợp lý.
Để sách giáo khoa có giá mới phù hợp.
Theo các chuyên gia.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cần có quy định tối thiểu.
Về chất lượng.
Bao gồm cả về hình thức, chất liệu in ấn.
Nội dung để các đơn vị làm sách có cơ sở.
Bên cạnh đó.
Cần khuyến khích việc xuất bản sách giáo khoa.
Đảm bảo chất lượng tối thiểu.
Có chi phí đầu vào thấp.
Thay vì cho các đơn vị cạnh tranh.
Làm sách đẹp để đẩy giá quá cao.
Khi mà 2 năm qua.
Người dân đã phải chịu nhiều thiệt hại.
Từ dịch bệnh.
Và thông tin trên.
Cũng đã kết thúc bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Mời quý vị và các bạn.
Cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên antv.